Do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, các điểm du lịch của thành phố Hồ Chí Minh bị giảm khoảng 50% lượng du khách so với ngày thường.
Chợ Bến Thành cũng không ngoại lệ, cảnh ế ẩm, hàng quán vắng khách khiến cho các tiểu thương ở đây gặp nhiều khó khăn.
Lướt điện thoại, ngồi tám chuyện để giết thời gian.
Hàng nào may mắn lắm mới có một vài khách hỏi thăm, cố níu chân khách lại xem hàng.
Đó là tình cảnh chung của các tiểu thương chợ Bến Thành.
Trong những tháng qua, khi dịch bệnh Covid-19 xảy ra, dù đã nhiều năm buôn bán tại đây, nhưng từ hôm Tết đến nay họ không biết làm gì. Chị bán đây là hai mấy năm rồi đó mà chưa thấy cái.
Chợ Tết năm nào như cái chợ Tết năm nay rất là vắng, không có khách vãng lai luôn. Bình thường là tất cả các nước đều đến đây, Nhật Bản, Hàn Quốc, Ý bây giờ nó là đóng cửa hết các cửa khẩu rồi, ế lắm, ngày nào cũng lỗ thuế hết à. Bình thường thì mình bán rất là sớm, có thể là 7-8 giờ mình đã bán mở hàng rồi. Còn bây giờ tới thời điểm này thì chưa bán mở hàng, và thậm chí nhiều khi tới 1-2 giờ mới bán mở hàng được.
Các tiểu thương ở đây thuê sạp để bán, tình cảnh ế ẩm nhiều ngày như thế này.
Đối với các tiểu thương bán các sản phẩm hàng nằm, vải vóc, giày dép, quà lưu niệm, v v.
Thì không sợ hư hỏng hoặc lỗ vốn.
Nhưng đối với các hàng ăn uống thì càng khó khăn hơn khi thu nhập không đủ chi trả tiền thuê gian hàng, thuế và chi phí sinh hoạt mỗi ngày.
Đây là bài toán không nhỏ đối với tiểu thương trong giai đoạn này.
Thuế. Thí dụ như mình không sạp của mình phải mướn, phải tốn tiền sạp, tiền mướn nhân viên rất là tốn kém.
Thì chợ vắng thì nhân viên mình cũng phải giữ chứ mình không thể nào mà mình nói vắng rồi thôi mình cho người ta nghỉ.
Chợ Bến Thành là khu chợ nổi tiếng từ lâu tại tp hcm, với khoảng 3 sạp bán hàng sỉ và lẻ đủ loại.
Thông thường có khoảng chục nghìn lượt khách đến tham quan mua sắm.
Đây cũng là khu chợ lớn hình thành sớm bậc nhất của thành phố.
Đã được Ủy ban Nhân dân tp Hcm công nhận là điểm du lịch của thành phố.
Cùng với 4 điểm khác là Bảo tàng Mỹ thuật, Bảo tàng Phụ nữ Nam Bộ, Bảo tàng Lịch sử và Bảo tàng Chứng tích Chiến tranh.
Để bảo vệ cho du khách cũng như tiểu thương tại chợ.
Sở Công Thương tp hcm đã có chỉ đạo thường xuyên tiêu độc, khử trùng.
Nhằm phòng chống dịch bệnh, tránh tâm lý hoang mang cho người tiêu dùng, khách du lịch trong mùa dịch Covid-19.